Bệnh dịch hoành hành, các doanh nghiệp bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Mới đây, hãng công nghệ Apple của Mỹ thông báo đóng cửa các cửa hàng, văn phòng và trung tâm liên lạc.
Tại Trung Quốc cho đến hết ngày 9 tháng 2 vì dịch viêm phổi gây ra bởi chủng mới của virus corona.
Apple cho biết quyết định này được đưa ra như là một biện pháp phòng ngừa sự lây lan của virus corona.
Và dựa trên sự tư vấn của các chuyên gia y tế hàng đầu.
Trong khi đó, các cửa hàng bán trực tuyến của hãng vẫn hoạt động và hãng sẽ theo dõi tình hình chặt chẽ.
Trung Quốc là thị trường tiêu thụ lớn thứ ba của Apple và là nơi đặt phần lớn chuỗi cung ứng của hãng.
Tuy nhiên, giống như các công ty khác tại Trung Quốc, Apple đang phải chịu tác động của dịch bệnh viêm phổi.
Một số nhà cung cấp của hãng Apple có trụ sở tại khu vực gần thành phố Vũ Hán, vùng tâm dịch.
Hãng đã phải đóng một trong những cửa hàng ở Vũ Hán.
Trong khi một số đối tác bán lẻ đã đóng cửa hoặc giảm giờ kinh doanh.